Tiếp tục phiên họp Chính phủ thường kỳ tháng 8 năm 2017, các thành viên Chính phủ đã nghe báo cáo và thảo luận về tình hình kinh tế xã hội năm 2017 và dự kiến kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm 2018.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc chủ trì phiên họp.
Trước đó, trong phiên họp thường kỳ tháng 8 vào sáng nay, Thủ tướng yêu cầu các thành viên chính phủ phải báo cáo rõ, cụ thể các vấn đề tồn tại trong tháng 8 và bàn giải pháp khắc phục để trong quý 4 đạt được mục tiêu tăng trưởng đề ra.
Kết luận phiên họp chiều nay, Thủ tướng đã biểu dương tinh thần phấn đấu không mệt mỏi, quyết liệt của các bộ ngành, của các địa phương và các doanh nghiệp trong cả nước trong việc tổ chức thực hiện nghị quyết Trung ương, Quốc hội, Chính phủ về việc tổ chức thực hiện kế hoạch nhà nước năm 2000.
Có 13 chỉ tiêu trong năm 2017 thì ước hoàn thành toàn diện, trong đó có 8 chỉ tiêu đạt và 5 chỉ tiêu vượt kế hoạch.
Thủ tướng lưu ý đây mới hết tháng 8 nhưng còn tháng 9 và quý 4 nữa.
Nếu như công việc tổ chức thực hiện các nhiệm vụ, kế hoạch sơ suất bất cứ khâu nào thì đều dẫn đến không hoàn thành kế hoạch đề ra.
Thủ tướng yêu cầu các cấp, các ngành, đặc biệt là các cấp bộ ngành và địa phương trực tiếp trong đóng góp tăng trưởng kinh tế và vấn đề xã hội phải trực tiếp ra lại từng chỉ tiêu, phấn đấu quyết liệt không chủ quan.
Bộ Kế hoạch và Đầu tư, Bộ Tài chính phải đánh giá, rà soát kỹ tình hình năm 2017, phân tích làm rõ tình hình trong nước và thế giới để đề ra mục tiêu giải pháp cụ thể cho năm hai nghìn.

thủ tướng yêu cầu các cấp các ngành đặc biệt là các cấp bộ ngành và địa phương trực tiếp trong đóng góp tăng trưởng kinh tế và vấn đề xã hội phải trực tiếp ra lại từng chỉ tiêu phấn đấu quyết liệt không chủ quan